Theo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên, đến chiều ngày 14 tháng 9, toàn tỉnh có hơn 550 tàu cá với 3.100 lao động hoạt động trên biển.
Đều đã liên lạc được với các đồn biên phòng hoặc gia đình để được cung cấp thông tin về cơn bão số 10.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên đã chỉ đạo các đồn biên phòng và hải đội 2 phân công cán bộ chiến sĩ trực 24 trên 24 giờ.
Bảo đảm thông tin liên lạc, đồng thời thường xuyên phối hợp với chính quyền các xã, phường, thị trấn ven biển.
Thông báo diễn biến cơn bão số 10 đến ngư dân và hướng dẫn các tàu thuyền vào nơi tránh trú an toàn.